Tính từ 18 giờ ngày 31 tháng 7 đến trưa nay, ngày 1 tháng 8, CDC Hà Nội ghi nhận thêm 57 ca dương tính.
Mới, trong đó có 42 ca phát hiện qua chủ động sàng lọc ho sốt ngoài cộng đồng. Như vậy, trong đợt.
Dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Hà Nội đã có 1.231 ca mắc COVID-19, trong đó 7.
Ca dương tính thuộc chùm ca bệnh chưa xác định được nguồn lây và tổng số ca mắc ngoài cộng đồng.
Đã lên tới 53 ca, số người ho sốt tại cộng đồng thứ phát cũng đã lên đến 312 ca.
Đáng chú ý, trong ngày 31 tháng 7, Hà Nội có 74 ca dương tính, trong đó trường hợp là cán bộ trực.
Chốt kiểm soát trên địa bàn phường Chương Dương và người bán thực phẩm tại chợ Phùng Khoang. Đến.
Nay đã xác định 4 người liên quan đến người phụ nữ bán hàng ở chợ Phùng Khoang dương tính với SARS-CoV.
Hai trường hợp dương tính trên đều tiếp xúc với nhiều người, có yếu tố lây lan dịch rất cao nên.
Để cắt đứt nguồn lây ngoài cộng đồng nhanh nhất, Hà Nội đã ngay lập tức lập chốt phong tỏa toàn.
Bộ phường Chương Dương để kiểm soát dịch tễ, bắt đầu từ 0 giờ ngày 31 tháng 7 đến 0 giờ ngày 14 tháng 8.
Chợ Phùng Khoang, nơi bán hàng của người phụ nữ đến từ huyện Thường Tín cũng đã khẩn cấp dừng.
Hoạt động để triển khai xét nghiệm diện rộng cho hàng trăm tiểu thương. Để đảm bảo an toàn trước.
Tình hình dịch bệnh phức tạp với số ca mắc ngoài cộng đồng không ngừng tăng, người dân cần thực.
Thực hiện nghiêm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ và tuân thủ nghiêm khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Để đảm bảo sức khỏe cho mình cũng như người xung quanh.